Liên quan đến vụ tàu chở dầu mang quốc tịch Việt Nam bốc cháy ngoài khơi Hồng Kông, Trung Quốc.
Hiện 21 người trong thủy thủ đoàn của con tàu này đã được bố trí ăn nghỉ tại một khách sạn ở Hồng Kông.
Trong khi đó, công tác tìm kiếm cứu hộ và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn đang được khẩn trương tiến hành.
Tổng lãnh sứ quán Việt Nam tại Hồng Kông phối hợp với cơ quan chức năng Hồng Kông.
Tiếp tục khẩn trương tiến hành công tác tìm kiếm hai thuyền viên còn mất tích và xác định danh tính thuyền viên tử nạn.
Đồng thời hoàn tất thủ tục để đưa các thuyền viên đã được cứu hộ về nước.
Cảnh sát biển Hồng Kông đã điều động trực thăng cứu hộ và nhiều cano tìm kiếm quanh khu vực con tàu gặp nạn.
Trước đó, trưa ngày 8 tháng 1 theo giờ địa phương, tàu Âu Lạc Fortune có trọng tải 17.500 tấn.
Khi tới vùng biển Hồng Kông, chuẩn bị tiếp nhiên liệu thì bị nổ và bốc cháy.
Khi xảy ra vụ việc, trên tàu có 27 người, gồm 25 thuyền viên thủy thủ đoàn Việt Nam.
Và hai người của phía tàu tiếp tế Hồng Kông.
Người đã được cứu, một người tử vong và hai người mất tích.